Theo Bộ Y tế, tại Việt Nam thì thời gian tới, nguy cơ tiếp tục ghi nhận các ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Từ các trường hợp nhập cảnh và lây lan ra cộng đồng là rất lớn.
Bộ Y tế đã có công điện gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch trước biến chủng của Omicron.
Theo Bộ Y tế, đại dịch COVID-19 trên thế giới vẫn tiếp tục diễn biến khó lường.
Trước biến chủng mới Omicron đến nay.
Biến chủng này đã lây lan ít nhất 124 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Và tại Việt Nam đã ghi nhận các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Tại ba khu vực miền Bắc, miền Nam, miền Trung.
Đều là các trường hợp nhập cảnh đã được quản lý cách ly kịp thời.
Để chủ động kiểm soát tình hình dịch covid mười chín.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron có thể xâm nhập và lây lan nhanh.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành phố tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ động xây dựng các kịch bản, phương án để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, đảm bảo thuốc, vật tư, trang thiết bị y tế.
Theo phương châm 4 tại chỗ và có phương án huy động, điều động, bổ sung nhân lực y tế.
Không để xảy ra tình trạng người bệnh không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được tư vấn cấp phát thuốc điều trị.